Về diện và lượng trong đêm nay và ngày mai. Về đêm và sáng trời còn có nhiều mây và có mưa rào rải rác, nhưng trưa chiều thì có lúc giảm mây, hửng nắng và nền nhiệt ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận sẽ nhích lên ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Đối với các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế, thời tiết có phần ổn định hơn.
Về đêm và sáng sớm trời còn có nhiều mây, có sương mù và mưa nhỏ vài nơi.
Đến trưa sương tan, trời hửng nắng và nhiệt độ tăng lên trong khoảng từ 25 đến 28 độ, trời ấm áp.
Từ đêm nay, những nhiễu động trong đới gió đông suy yếu thêm, ẩm sẽ không được đưa sâu vào đất liền nên thời tiết ở Tây Nguyên cũng có xu hướng tốt dần lên.
Nhiệt độ chỉ trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Sang ngày mai mưa giảm, trời quang mây dần, nền nhiệt ngày mai sẽ tăng lên ở mức từ 25 đến 28 độ.
Rãnh áp thấp với cường độ không quá mạnh nhưng nó vẫn duy trì đưa những đám mây đối lưu từ biển vào khu vực Nam Bộ.
Trong ngày, Nam Bộ đôi lúc vẫn có mưa rào và dông xảy ra, nền nhiệt ngày mai sẽ dao động ở mức từ 27 đến 30 độ.
Thời tiết vẫn còn khá mát mẻ.
Khu vực Đông Bắc Bộ trong đó có cả thủ đô Hà Nội.
Đêm và sáng trời nhiều mây và có sương mù.
Một số nơi có mưa nhỏ, nền nhiệt đêm nay sẽ còn giao động trong khoảng từ 18 đến 21 độ.
Ban ngày, đặc biệt là từ giữa trưa đến chiều, nhiệt độ sẽ tăng nhanh lên ở mức từ 24 đến 27 độ cho toàn bộ khu vực.
Trong khi đó thì ở phía Tây Bắc, ban ngày nắng lên nhanh nên nền nhiệt ở đây cũng cao hơn so với khu vực phía Đông và phổ biến từ 25 đến 28 độ.
Rãnh thấp hiện có trục ở khoảng 5 đến 7 độ.
Vĩ Bắc vẫn còn gây mưa rào rải rác và rông cho vùng biển ven bờ từ Bình Thuận cho tới Cà Mau và từ Cà Mau cho tới Kiên Giang.
Khiến cho tầm nhìn xa cũng bị hạn chế trong khoảng còn từ 4 đến 10 km trong mưa.
Cũng chịu ảnh hưởng của rãnh thời tiết xấu nên vùng biển giữa và Nam Biển Đông bao gồm huyện đảo Trường Sa còn có mưa rào và dông rải rác.
Tàu thuyền hoạt động trên khu vực này cần lưu ý với hiện tượng thời tiết nguy hiểm như lốc xoáy và gió giật mạnh có thể xảy ra trong cơn dông.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ từ 25 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và dông rải rác, tầm nhìn xa trên 10 km, giảm xuống còn từ 4 đến 10 km trong mưa, nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.